Tại Hội Nhà báo Việt Nam đã diễn ra buổi trao tặng ảnh và hiện vật thời chiến tranh của nhiếp ảnh gia Nick Ut.
Hay còn gọi là Huỳnh Công Út, tác giả của bức ảnh nổi tiếng Em bé Napan cho Bảo tàng Báo chí Việt Nam.
Nick Ut từng là phóng viên ảnh cho hãng thông tấn AP có văn phòng tại Sài Gòn từ năm 16 tuổi.
Vào thời kỳ đó, ông đã đi khắp các chiến trường ở Việt Nam, Lào và Campuchia để tác nghiệp.
Và đã trở thành phóng viên chiến trường giàu kinh nghiệm.
Tại sự kiện trao tặng hiện vật, Nick Út đã có buổi giao lưu tọa đàm cùng các đồng nghiệp.
Mong muốn bổ sung những tư liệu quý cho Bảo tàng Báo chí Việt Nam, đặc biệt là bức ảnh Em bé Napan.
Bức ảnh từng đoạt giải Pulitzer năm 1972 và được xếp thứ 41 trong 100 bức ảnh có tầm ảnh hưởng nhất thế kỷ 20.
Do Đại học Columbia bình chọn.
Rất rất vui, rất mừng bởi vì có nhiều người nước ngoài, Nam Mỹ, mấy cái museum đã yêu cầu tôi tặng họ những cái gì của nó có.
Như tôi đã nói trả lời.
Qua thơ từ email, tôi nói là tôi là người Việt Nam, tôi muốn mang những cái gì của ngày xưa báo chí của tôi.
Tên tuổi tôi muốn tặng cho lại tất cả museum, bảo tàng báo chí tại Việt Nam.
Bên cạnh bức ảnh Em bé Napan, nhiếp ảnh gia Nick Ut còn trao tặng Bảo tàng Báo chí Việt Nam.
Hai chiếc máy ảnh phim Nikon được ông sử dụng trong các năm 1966 và 19.
Hai tài liệu ảnh gốc chụp tại chiến trường Việt Nam và một số bức ảnh tác giả đã chụp tại Việt Nam.
Sau năm 1975, trong đó có những bức ảnh chưa từng được công bố.
Chúng tôi ghi nhận và đánh giá rất cao cái tấm lòng đó của Nick Út đối với Bảo tàng Báo chí Việt Nam.
Và hy vọng là những cái hiện vật như vậy với những cái bức ảnh nổi tiếng mà Nick Út đã sáng tạo.
Trong cái quá trình làm nghề ở Việt Nam trước đây thì sẽ trở thành những cái bài học sống động.
Về bản lĩnh làm nghề, về đạo đức nghề nghiệp, mà trong đó sức mạnh của sự thật và vai trò của báo chí.
Và đặc biệt là của nhiếp ảnh báo chí trong cái việc đấu tranh vì những cái mục tiêu cao cả, vì công lý và lẽ phải.
Các hiện vật của nhiếp ảnh gia Nick Ut không chỉ là câu chuyện của cuộc chiến, của lịch sử.
Mà còn là câu chuyện của tình người, của sự kết nối tình yêu thương, là những tư liệu quý giá.
Để Bảo tàng Báo chí Việt Nam giới thiệu tới công chúng tại buổi trưng bày sắp tới.